Trước tình hình nhiều bệnh nhân COVID-19 tái dương tính sau khi xuất viện, Sở Y tế Tp Hcm đã chỉ đạo thực hiện việc giám sát ngoại trú hàng ngày các trường hợp đã xuất viện thông qua việc lấy mẫu xét nghiệm hàng ngày.
Cơ quan y tế sẽ thực hiện giám sát ngoại trú hàng ngày các trường hợp đã xuất viện thông qua việc lấy mẫu xét nghiệm hàng ngày cho đến ngày thứ 30 sau xuất viện.
Từ đầu đợt dịch đến nay, hệ thống kiểm soát dịch bệnh thành phố đã theo dõi 47 bệnh nhân xuất viện có địa chỉ cư ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó đã có 35 người đã hoàn thành cách ly tại nhà đủ 14 ngày sau xuất viện, tất cả đều có kết quả xét nghiệm âm tính.
Có 9 trường hợp đến nay đã xuất viện trên 30 ngày sẽ được lấy mẫu giám sát lại lần nữa.
Cơ quan y tế thành phố cũng nhắc nhở và tiếp tục yêu cầu các bệnh nhân đã ra viện phải tuân thủ tuyệt đối các quy định cách ly tại nhà trong 14 ngày.
Đồng thời luôn luôn mang khẩu trang ở trong phòng, không tiếp xúc với người khác.